các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Hiện tại phim Đào Phở và Piano vẫn nhận được sự quan tâm của đông đảo khán giả trên phạm vi cả nước.
Từ việc chiếu thí điểm ở Trung tâm Chiếu phim Quốc gia NCC với số suất chiếu giới hạn.
Bộ phim lịch sử này có ngày càng được tăng lên gần 30 suất chiếu mà vẫn không đáp ứng được nhu cầu của khán giả.
Từ NCC, Đào, Phở và Piano được công chiếu rộng rãi tại các hệ thống rạp tư nhân trên cả nước.
Theo lãnh đạo phụ trách phòng chiếu phim tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia.
Tính từ khi bắt đầu chiếu tại NCC.
Đào, Phở và Piano đã bán được 13.433 vé online và 54.785 vé tại quầy.
Tổng cộng số vé là 68.218 vé, thu gần 3,7 tỷ đồng.
Theo dữ liệu thống kê doanh số phòng vé của Box Office Việt Nam.
Doanh thu Đào, Phở và Piano tính đến mùng 1 tháng 3 năm 2024 là gần 8,3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Box Office Việt Nam cũng nhấn mạnh là bộ phim Đào Phở và Piano không bán vé trực tuyến.
Nên hệ thống Box Office Việt Nam không ghi nhận chính xác doanh số của tác phẩm này.
Theo thông tin từ Box Office Việt Nam.
Việc không thống kê được dữ liệu của bộ phim này là điều hơi đáng tiếc.
Vì đây là một trường hợp vô cùng thú vị của điện ảnh Việt Nam.
Và nếu được thống kê chính xác đầy đủ sẽ giúp cho chúng ta nhận thấy các bộ phim có chủ đề lịch sử.
Các bộ phim được cấp vốn bởi nhà nước hoàn toàn có thể thu hút khán giả cả nước.
Và tạo ra những cơn sốt tại phòng vé.
Hy vọng sự thành công ngoài phòng vé của Đào Phở và Piano.
Sẽ tạo ra sự chú ý của các cơ quan quản lý nhà nước.
Giúp cho những tác phẩm sau này có chiến lược truyền thông.
Quảng cáo, giới thiệu và phổ biến bài bản hơn, rộng rãi hơn.
Bộ phim Đào Phở và Piano tiếp tục chiến lược.
Chỉ bán vé tại quầy ở các cụm rạp trong cả nước.
Hiện tại chỉ có một số cụm rạp duy nhất là Vincine rạp 12 tháng 9 cũ.
Có hiển thị suất chiếu Đào Phở và Piano online, tuy nhiên không thanh toán online được.
Hiện đang sử dụng nhiều phương pháp khác nhau.
Cùng với sự hỗ trợ của một số bạn cộng tác viên ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cố gắng thống kê doanh số phòng vé của bộ phim này.
Tuy nhiên, kết quả chắc chắn sẽ không chính xác như các bộ phim khác.
Do hệ thống bán vé trực tuyến của Trung tâm Chiếu phim Quốc gia vẫn chưa mở lại.
Nên chỉ duy nhất Cục Điện ảnh nắm được thông tin doanh thu chính xác của Đào Phở và Piano.
Khi được hỏi về doanh thu của Đào Phở và Piano, lãnh đạo Cục trưởng Cục Điện ảnh cho hay.
Hết tháng 3, Cục Điện ảnh sẽ tổng hợp kết quả đề án thí điểm để có số liệu chính xác.
Đào Phở và Piano được làm từ ngân sách nhà nước được chiếu với mức giá chỉ có 50.000 đồng.
Cho tất cả các ghế và các suất chiếu.
Theo kế hoạch ban đầu, dù có khán giả hay không.
Thì Đào, Phở và Piano vẫn sẽ chiếu đến hết ngày 10 tháng 3 ở Trung tâm Chiếu phim Quốc gia.
Một số rạp tư nhân bán vé muộn hơn cam kết chiếu phim phi lợi nhuận ít nhất 4 tuần.
Dù còn nhiều hạn chế nhưng Đào Phở và Piano đã tạo nên cơn sốt chưa từng có ở rạp chiếu.
Trong những ngày đầu năm, ra rạp khá lặng lẽ và không mất kinh phí để quảng bá.
Nhưng chính cộng đồng mạng đã góp phần giúp Đào Phở và Piano.
Trở thành hiện tượng phòng vé.
Nhiều khán giả đã phải xếp hàng trực tiếp ở trung tâm chiếu phim quốc gia để mua vé.
Vì cụm rạp này không bán vé online.
Và dù không phải là phim thương mại giải trí.
Nhưng nhiều suất chiếu của Đào Phở và Piano đã hết vé trước nhiều ngày.
Điều chưa từng xảy ra ở cụm rạp này trước đây.
Lãnh đạo phòng chiếu phim tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia cho biết.
Hiện sức nóng của phim đã giảm nhẹ.
Các suất chiếu buổi sáng tại NCC thường còn chỗ, buổi chiều và tối vẫn kín chỗ.
Hiện tại thì phía NCC chưa thể hiện.
Các suất chiếu theo hình thức tập thể.
Ban đầu NCC có kế hoạch chỉ chiếu Đào, Phở và Piano đến ngày 10 tháng 3.
Nhưng do nhu cầu của khán giả xem bộ phim này vẫn cao.
Nên NCC sẽ tiếp tục chiếu đến khi hết khách.
Những phim về đề tài lịch sử, phim do nhà nước đặt hàng sản xuất.
Thường lép vế về doanh thu.
Có phim được đầu tư chỉn chu, tâm huyết nhưng chỉ bán được vài vé.
Đào, Phở và Piano của đạo diễn Phí Tiến Sơn là ngoại lệ.
Phim bất ngờ tạo cơn sốt đến mức trang web đặt vé.
Của Trung tâm Chiếu phim Quốc gia bị sập.
Câu chuyện phim xảy ra là những ngày giữa tháng 2 năm 1900.
Lấy bối cảnh những trận đánh cuối cùng trước khi quân ta rút khỏi Hà Nội.
Chuẩn bị cho cuộc kháng chiến trường kỳ.
Một số người còn nán lại bên chiến lũy, dẫu biết rằng ngày mai bom đạn sẽ trút xuống.
Họ đón nhận cái chết một cách bình thản.
Xác định rằng ngay cả cái chết cũng không chia lìa được chúng ta.
Mỗi người đều sống chết vì những niềm đam mê riêng.
Trong số đó, một đôi tình nhân là anh lính tự vệ tên Dân, Doãn Quốc Đam.
Và Hương, cô tiểu thư.
Hà Thành, Thùy Linh thất lạc nhau trong cuộc chiến.
Khi tìm được nhau, họ chỉ còn chưa đầy nửa ngày để làm đám cưới.
Vun vén cho mối tình ấy là ông họa sĩ già, nghệ sĩ ưu tú Trần Lực.
Vị linh mục nghệ sĩ nhân dân Trung Hiếu và ông bán phở Anh Tuấn.
Họ đều là những người dân Hà Nội, được xây dựng với nét đẹp lãng mạn hào hoa.
Ông họa sĩ già luôn ấp ủ về được bức tranh thỏa ý mình.
Vợ chồng ông bán phở đam mê cặm cụi chỉ mong có người để thưởng thức.
Chú bé đánh giày luôn nhớ về những ngày tháng cũ bình yên.
Ước ao có một chiếc mũ cảm tử quân.
Vị linh mục luôn khát khao sự an bình trong chiến trận.
Họ đại diện cho các tầng lớp người Hà Nội.
Tuy khác nhau về thân thế nhưng gặp nhau bởi tình yêu cái đẹp.
Đam mê sự tao nhã, khí chất lãng tử và lòng yêu nước hồn nhiên.
Sự lãng mạn và tình yêu của họ vượt lên trên hoàn cảnh ngặt nghèo.
Giúp họ bước qua nỗi sợ hãi khi cái chết đang ập tới.
Phim lấy bối cảnh cận Tết, người dân thủ đô phải sơ tán lên chiến khu.
Nên những cành đào phải vất vả lắm mới kiếm được.
Phở là món ăn thân thuộc với người Hà Nội và không khí tĩnh lặng của Hà Nội xưa.
Trong một góc phố thường vang lên tiếng piano réo rắt.
Đào, phở và piano là ba sự vật hiếm khi được liên tưởng đặt chung một chỗ.
Nhưng đều là những thứ đặc trưng, tinh túy của Hà Nội xưa.
Đạo diễn Phi Tiến Sơn bỏ không ít công sức để phần hình ảnh âm thanh của Đào Phở và Piano.
Thực sự chỉn chu ấn tượng.
Cảnh phim về tình yêu và chiến tranh liên tục đan xen trong suốt 24 giờ của ngày 17 tháng 2 năm 1945.
Trong vỏn vẹn 24 giờ ấy, phim thể hiện rõ hai mảng không gian, thời gian trái ngược.
Trước và sau khi quân Pháp tiến đánh thủ đô.
Những con phố như Hàng Bún, Yên Ninh trước kia tấp nập người mua bán.
Sau trận bom trở nên xơ xác tiêu điều.
Màu sắc sáng tối, tiết tấu nhanh chậm của mỗi cảnh phim ở hiện tại, quá khứ.
Đều thể hiện ý đồ tạo sự đối lập của đạo diễn.
Điểm trừ của khoản này có.
Lẽ là việc xoay chuyển giữa cảnh quay đối lập quá nhanh.
Khiến cho người xem có phần căng mắt.
Tuy nhiên, đó lại là chìa khóa để mở ra cảm xúc hồi hộp, gay cấn.
Và cả nỗi sợ khi lần lượt các nhân vật được dẫn tới tận cùng của số phận.
Phần âm nhạc của phim do nhạc sĩ Trọng Đài đảm nhận.
Ông nổi tiếng với những bản nhạc phim gần gũi với cuộc sống đời thường.
Và phản ánh những chân chuyên của kiếp người.
Không phải tiếng piano ca trù mới là điểm nhấn trong phần nhạc của Đào, Phở và Piano.
Bối cảnh được đầu tư cũng giúp cho phim đem lại hiệu ứng tốt.
Trước đây một số phim Việt về đề tài lịch sử chiến tranh.
Cũng nhận không ít những phản hồi kém tích cực vì bối cảnh sơ sài, thiếu thuyết phục.
Đoạn phố cổ dài hơn 100 mét ở đào phở và piano được dựng từ bãi đất trống.
Nằm bên hồ Đại Lải, Vĩnh Phúc.
Đạo diễn và ekip quyết định dựng mới hoàn toàn bối cảnh chiến lũy xưa.
Ngoài dàn diễn viên thực lực, vai nữ chính được giao cho gương mặt mới là Cao Thùy Linh.
Mới 20 tuổi, chưa có kinh nghiệm đóng phim, diễn xuất của Thùy Linh trong phim dừng ở mức tạm ổn.
Cách thoại cũng cần phải cải thiện nhiều.
Tuy nhiên thì Thùy Linh đã dũng cảm đóng cảnh nóng ngay lần đầu chạm ngõ điện ảnh. Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại.